Để bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết Đinh Dậu 2023.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều biện pháp quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó đề án quản lý nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Truy xuất rau sạch và công bố các điểm bán thực phẩm sạch.
Thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ phục vụ nhân dân.
Trong thời gian trước Tết Nguyên đán Đinh Dậu, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Bộ Công an đã cùng với các lực lượng chức năng của thành phố kiểm tra và phát hiện nhiều cơ sở sản xuất.
Vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm, sử dụng hóa chất tẩm màu, thực phẩm quá hạn sử dụng.
Đặc biệt đã triệt phá một đường dây buôn bán và tàng trữ sabutamol, chất tạo nạc trong chăn nuôi.
Đây là loại hóa chất độc hại chỉ sử dụng trong lĩnh vực y tế.
Để bảo vệ sức khỏe cho người tiêu dùng trong dịp Tết Đinh Dậu.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo và truy xuất nguồn gốc rau sạch.
Từ nay, người tiêu dùng có thể truy xuất nguồn gốc thịt heo, rau xanh tại các hệ thống phân phối. Bên cạnh cái việc triển khai cái đề án quản lý nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thành phố mong muốn tạo ra một cái môi trường thuận lợi để cho tất cả các cái chủ thể tham gia vào ở trong cái chu trình này. Và lần này tất cả các chủ thể tham gia vào chu trình này đều gắn liền.
Tên tuổi và thương hiệu của mình và người tiêu dùng biết cái tên tuổi và thương hiệu của các cái chủ thể đấy.
Bên cạnh cái việc xây một cái hệ thống mới rõ ràng minh bạch hơn.
Thì chúng tôi cũng sẽ công khai lên trên mạng tất cả những cái thông tin về các chủ thể.
Nhằm giúp người tiêu dùng nhận biết các điểm bán tham gia đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Tất cả các đơn vị kinh doanh, nhà bán lẻ đều treo băng rôn trước cổng.
Đồng thời tại quầy hàng trưng bày giới thiệu sản phẩm có dán tem truy xuất nguồn gốc.
Và thiết kế thiết bị truy xuất nguồn gốc bên cạnh để người tiêu dùng dễ dàng kiểm tra, đối chứng.
Ý nghĩa hết sức quan trọng để góp phần phục vụ cho công tác quản lý an toàn thực phẩm.
Đồng thời là tăng thêm cái niềm tin cậy của người tiêu dùng đối với lại các sản phẩm an toàn.
Và qua cái việc mà chúng ta thực hiện cái truy xuất nguồn gốc thì cũng gắn luôn trách nhiệm của các nhà sản xuất, nhà sơ chế.
Để làm sao người ta phải có trách nhiệm là duy trì sản phẩm lúc nào cũng tốt, cũng đảm bảo an toàn để phục vụ ngày càng tốt hơn cho nhu cầu tiêu dùng.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Nguồn gốc rau sạch sẽ thành công, từ đó tạo cơ sở để triển khai các mặt hàng thiết yếu khác.
Trong đó, sự hưởng ứng của người tiêu dùng đóng vai trò quan trọng.
Góp phần đẩy lùi các sản phẩm không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm ra khỏi thị trường.